Thưa quý vị các bạn, nhân dịp năm mới Canh Tý.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi lời chúc đến toàn thể nhân dân và cán bộ chiến sĩ.
Nhân dịp xuân mới Canh Tý 2020, Bộ trưởng có lời chúc và thông điệp gì?
Gửi tới nhân dân và toàn thể cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Năm 2020 thì đất nước chúng ta đứng trên một cái vị thế, một cái triển vọng phát triển rất là tốt.
Thì tôi cũng mong toàn lực lượng công an nhân dân.
Cũng là cái lời chúc của tôi là sẽ cố gắng bám sát các cái nhiệm vụ, các cái yêu cầu, các cái trọng tâm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác công an năm 2024.
Phục vụ nhiệm vụ chính trị, đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Chúc toàn thể lực lượng công an nhân dân cùng với gia đình mạnh khỏe.
Một cái khí thế mới, hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ trọng trách cao cả của mình.
Đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Cũng xin được rất là chân thành cảm ơn cái sự chỉ đạo, sự giúp đỡ, sự phối hợp.
Của cả hệ thống chính trị, của các tầng lớp nhân dân.
Đối với hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian vừa qua, cũng như là chúng tôi rất mong.
Tiếp tục nhận được sự chỉ đạo, hỗ trợ, phối hợp giúp đỡ, sự đùm bọc của nhân dân.
Và cũng nhân dịp năm mới thì cũng xin chúc đồng bào nhân dân Việt Nam.
Ở trong nước cũng như là ở nước ngoài một năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc, an khang.
Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn Bộ trưởng.
Và xin kính chúc Bộ trưởng một năm mới dồi dào sức khỏe.